Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn vừa ngăn chặn thành công vụ vận chuyển trên 1 tấn pháo trái phép qua địa bàn.
Rạng sáng ngày 9 tháng 6, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện xe ô tô do Nguyễn Văn Sơn.
Trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang điều khiển chở theo 37 bao tải dứa.
Quá trình làm việc, lái xe quanh co về số hàng trên thùng xe.
Khi tổ công tác yêu cầu kiểm tra thì khai nhận đó là hàng nông sản.
Và tiến hành kiểm tra thì lực lượng công an đã phát hiện có 100 thùng pháo.
Mỗi thùng chứa 8 hộp pháo nổ có tổng khối lượng là 1.120 kg.
Lái xe thừa nhận đã nhận số hàng tại khu vực Đèo Gió, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Và vận chuyển về huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Hiện phương tiện và tang vật đang được tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang hai đối tượng cải trang là người buôn bán hải sản.
Để vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Thị Ngọc và Nghiêm Thị Hùng cùng chú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tăng vật thu giữ bao gồm 10 kg thuốc nổ công nghiệp, 500 kíp nổ, hai điện thoại di động và một xe máy.
Ban đầu các đối tượng khai nhận mua số vật liệu nổ trên về bán cho các phương tiện khai thác hải sản.
Trên địa bàn để kiếm lời.
Công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Út Em Thị Diệp, Việt kiều Úc.
Tên gọi khác là Diệp Thị.
Út Em, tạm trú tại phường 1 thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 1 năm 2023, Diệp Thị Út Em nhập cảnh về Việt Nam và giới thiệu với người dân xung quanh mình.
Là Việt kiều Úc có thể bảo lãnh đưa người đi xuất khẩu lao động ở Úc với chi phí là 200 triệu đồng.
Lương làm việc là hơn 2 triệu một ngày.
Út Em hứa nhận trước 150 triệu, phần còn lại thì sẽ nhận khi hoàn thành thủ tục và đưa người đến Úc làm việc.
Tin tưởng Út Em thì đã có 9 người dân đưa tiền cho Út Em để đi xuất khẩu lao động.
Nhưng sau một thời gian không thấy Út Em thực hiện theo lời hứa mà sử dụng tiền của họ để đi tiêu xài cá nhân.
Nên chín người dân trên đã làm đơn tố giác Út Em đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ việc người dân bị các đối tượng mạo danh cơ quan công an.
Viện kiểm soát hay là tòa án, người quen lãnh đạo cấp cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và nhiều vụ việc các đối tượng đã lừa đảo chót lọt chiếm đoạt tiền của người dân.
Tuy nhiên mới đây tại huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang, nhờ sự phối hợp giữa cơ quan công an và ngân hàng.
Một vụ lừa đảo hòng chiếm đoạt tài sản của người dân đã bị chặn đứng.
Với lý do phục vụ việc xác minh, điều tra, các đối tượng đề nghị nạn nhân cung cấp thông tin về số căn cước công dân.
Số tài khoản tiền gửi, sổ tiết kiệm tại ngân hàng.
Các đối tượng liên tục điện thoại thúc ép nạn nhân rút hết số tiền gửi tiết kiệm.
Chuyển vào tài khoản do các đối tượng cung cấp để chứng minh bản thân không tham gia vào đường dây buôn bán ma túy.
Nếu không sẽ phải đi tù 3 năm. Nó lại cho cô cả số tài khoản, cả tên của nó đấy. Thế xong rồi cô rút thì cô phải gửi vào theo cái số tài khoản này. Thế mà bảo chứ, ô thế sao rút ra lại gửi vào số tài khoản này? Thế số tài khoản này không phải người nhà tôi thì rút thì nó mất hết à?
Không, chúng cháu ở đây là chúng cháu đang làm thi hành nhiệm vụ.
Chúng cháu làm như thế này là bảo cô rút ra để sau là xong công việc chúng cháu lại quay lại.
Chúng nói cháu gửi cho cô hẳn hoi như lúc đầu.
Thế xong thì cô lúc đấy cô cũng hơi tin tin.
Do không hiểu biết và lo sợ trước thông tin trên, nạn nhân đã cung cấp cho đối tượng biết.
Bản thân có gửi tại Agribank chi nhánh huyện Tân Yên hơn 200 triệu đồng.
Và ngay lập tức đến ngân hàng để chuyển tiền.
Tuy nhiên tại ngân hàng nhận thấy nạn nhân có biểu hiện khác thường.
Cán bộ ngân hàng đã tạm dừng giao dịch.
Vụ việc vừa rồi xảy ra ở Tân Yên cũng là một trong những trường hợp.
Mà chúng tôi đã gần như là cũng đã tập huấn nhiều cho anh em để nhận biết được.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng.
Thì chủ yếu vẫn tập trung vào người cao tuổi, nhóm người cao tuổi.
Thì ở đây thì chúng tôi nhận biết rồi.

Nhóm người cao tuổi tự nhiên đến ngân hàng.
Mà lại rút tiền gửi tiết kiệm trước hạn chẳng hạn.
Hay là chuyển một số lượng tiền rất lớn qua tài khoản.
Và những cái tài khoản đấy là những cái tài khoản của những.
Ngân hàng số tài khoản rất lạ.
Để phòng chống tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói chung.
Lực lượng công an đề nghị người dân cần cảnh giác.
Thường xuyên bảo vệ thông tin cá nhân, không chuyển tiền.
Cung cấp thông tin cá nhân khi chưa biết rõ người nhận tiền.
Nhận thông tin đó là ai, với mục đích gì?
Tuyệt đối là không thực hiện các hành vi như chuyển tiền.
Chuyển khoản đến các tài khoản mà mình không biết tài khoản đó là ai.
Không biết người mà mình chuyển tiền đến là ai.
Thì việc thực hiện cái hậu quả qua cái mấu chốt cuối cùng.
Cái vấn đề là cái dòng tiền.
Mình không xê dịch thì cái hậu quả nó sẽ không xảy ra.
Thì đây vẫn là vấn đề.
Và khi mà có cái sự bất thường, những cái mà nó không theo quy luật.
Thì cái đấy là nên có sự trao đổi với những người thân.
những người thân trong gia đình không nên giấu
Hoặc là bưng bít thông tin để tội phạm người ta lợi dụng.
Để phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Người dân cũng cần thường xuyên cập nhật qua nhiều kênh thông tin.
Các hình thức thủ đoạn lừa đảo.
Để mỗi người dân là một tuyên truyền viên tích cực.
Về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói riêng.
Thủ đoạn tội phạm nói chung để nhiều người cùng biết và phòng tránh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can và quyết định truy nã bị can.
Đối với các đối tượng sau đây.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, giới tính nữ, tên gọi khác không.
Sinh ngày 22 tháng 8 năm 1969 tại Bắc Ninh.
Nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú, phòng 1102, trung cư Pacific Place.
Số 83B phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay, phòng 1709 1710, trung cư Pacific Place.
Số 83B Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số.
Hai ngày mười tháng 5 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đỗ Văn Sơn, giới tính nam, tên gọi khác không.
Sinh ngày 4 tháng 2 năm 1977 tại Thanh Hóa.
Nghề nghiệp, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú số 118B, tổ 38, phường Trung Hòa.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện tại, số nhà LK 11, khu H10, khu đô thị Starlake.
Phường Xuân Tảo, quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 04.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Hồng Sơn, giới tính nam, tên gọi khác.
Sinh ngày 28 tháng 8 năm 1970 tại Bắc Ninh.
Nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú số 15B ngõ 94 Vũ Xuân Thiều.
Phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện nay số 8 Lâm Viên, tổ 1, khu đô thị Đặng Xá.
huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 08 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Thị Tích, giới tính nữ, tên gọi khác Không.
Sinh ngày 9 tháng 4 năm 1962 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa.
Nơi thường trú số 24 ngõ 79 phố Thái Thịnh.
Phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở hiện nay, thôn 1, xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 09 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trương Thị Xuân Loan, giới tính nữ, tên gọi khác Không.
Sinh ngày 4 tháng 8 năm 1974 tại Hà Nội.
Nghề nghiệp trưởng ban quản lý dự án 3.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú và nơi ở hiện nay, căn hộ R3.
826, trung cư Royal City, 72A Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 10 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vì hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị can.
Sớm ra trình diện phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để làm rõ nội dung của vụ án.
Diễn biến của vụ án sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tống Duy Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết.
Trương Tiến Thanh Trang, nguyên kế toán của Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành.
Và Nguyễn Ngọc Khương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ.
Quốc Anh Phát, địa chỉ tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, vào năm 2019 và 2020, khi Ủy ban nhân dân xã Tiến Thành.
Được Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết giao làm chủ đầu tư hai công trình.
Sửa chữa trụ sở Ủy ban nhân dân xã và trạm y tế xã Tiến Thành.
Bị can Tống Duy Mạnh lúc này là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Chủ đầu tư đã ký hợp đồng sửa chữa hai công trình trên với công ty Quốc Anh Phát do Khương làm giám đốc.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, hai bên đã không tổ chức nghiệm thu công trình theo quy định của pháp luật.
Mặc dù biết rõ công trình chưa thi công hoàn thành, nhưng các bị can Mạnh, Trang, Khương.
Đã thỏa thuận với nhau gây thiệt hại cho nhà nước hơn số tiền là hơn 1,3 tỷ đồng.
Các đối tượng có liên quan đã tự nguyện khắc phục số tiền hơn 1,1 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được điều tra. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình khám xét, lực lượng công an đã thu giữ 22 chiếc điện thoại di động.
Gần 2 tỷ đồng tiền mặt và tiền trong tài khoản ngân hàng, 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bảy thẻ ngân hàng các loại và hơn 4.000 trang tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá.
Và mua bán số lô số đề của các đối tượng.
Đường dây này được xác định hoạt động từ tháng.
4 năm 2021 đến nay do Đào Văn Thủy, chú tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Cấu kết với Nguyễn Văn Sơn để tổ chức cá độ bóng đá và mua bán số lô số đề.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Bước đầu cơ quan điều tra đã xác định đường dây đánh bạc này giao dịch lên đến hơn 2.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vào sáng nay 9 tháng 6, hơn 116.000 thí sinh tại Hà Nội.
Bắt đầu làm thủ tục cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Đây là kỳ thi có áp lực không nhỏ đối với cả thí sinh và phụ huynh.
Chính vì vậy, để các sĩ tử yên tâm phần nào để tập trung tốt cho việc làm bài.
Lực lượng công an đã triển khai các phương án đảm bảo an ninh an toàn.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận Nam Từ Liêm.
Có 20 phòng thi không chuyên với 480 thí sinh.
Nhà trường đã bố trí 24 thí sinh cho mỗi phòng thi.
9 giờ sáng, thí sinh có mặt tại các điểm thi để làm thủ tục dự thi.
Đính chính sai sót thông tin đăng ký dự thi và nghe phổ biến quy chế thi, lịch thi.
Đây là năm đầu tiên thí sinh không được mang các thiết bị có chức năng ghi âm.
Ghi hình vào phòng thi nên điều này được cán bộ coi thi phổ biến kỹ.
Để thí sinh không vi phạm quy chế.
Hôm nay cô có lưu ý cho bọn em về mấy cái quy chế thi.
Với cả giờ thi với cả chuẩn bị ra sao để cho nó phù hợp để cho ngày mai thi.
Thì nó giúp em biết thêm về cái thông tin cho cái kỳ thi ngày mai.
Thì em chuẩn bị được tốt hơn để có tâm trạng tốt hơn để thi.
Với số lượng thí sinh đông nhất cả nước.
Tổ chức hơn 200 điểm thi với 20.000 cán bộ giáo viên làm công tác coi thi, chấm thi.
Đồng thời huy động gần 600 cán bộ giám sát và 1.000 chiến sĩ công an.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ khu vực thi.
Công tác đảm bảo chống gian lận trong kỳ thi cũng được các điểm thi tăng cường.
Phòng lưu giữ đề thi, bài thi có một phó điểm trưởng và một nhân viên an ninh.
Trực 24 trên 24 giờ, lắp camera giám sát.
Tác chuẩn bị về cơ sở vật chất và văn phòng phẩm và các công tác chuẩn bị khác.
Thì đến thời điểm này là cơ bản đã hoàn thành và đáp ứng rất tốt những cái yêu cầu.
Về quy định của một kỳ thi tuyển sinh lớp 10 được đặt ra.
Về an toàn khu vực thi, về phòng thi và các văn bản cũng như là các cái thông tin dành cho thí sinh.
Cũng như là các quy định thì đã được công khai thì đã được chuẩn bị tương đối tốt.
Về công tác cơ sở vật chất thì chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ các phòng thi.
Theo quy định, đúng theo quy chế.
Về công tác an ninh an toàn đảm bảo cho kỳ thi, chúng tôi đã phối hợp với ban chỉ đạo thi của quận.
Đã chuẩn bị tất cả các phương án phòng trừ các phương án xảy ra trong cái tình huống thi.
Kỳ thi lớp 10 công lập Hà Nội sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 10 và 11 tháng 6.
Với ba môn toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Ngày mai, thí sinh sẽ bước vào ngày thi đầu tiên với hai môn là ngữ văn buổi sáng và ngoại ngữ vào buổi chiều.
Dự kiến kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội diễn ra trong điều kiện thời tiết nắng nóng.
Nên các điểm thi đều có sự chuẩn bị chú đáo.
Phương án phát điện dự phòng ứng phó với tình huống đột xuất cũng sẵn sàng.